Thực hiện thỏa thuận giữa hai nước, ngày 27 tháng 9, kỳ họp lần thứ 5.
Đối thoại chiến lược ngoại giao và quốc phòng giữa Việt Nam và Australia đã diễn ra tại Canberra.
Hai bên đã thảo luận và chia sẻ nhiều đánh giá về các vấn đề khu vực và quốc tế cùng quan tâm.
Trong bối cảnh châu Á Thái Bình Dương đang có nhiều biến chuyển về địa chiến lược.
Các thách thức an ninh truyền thống và phi truyền thống đang nổi lên.
Hai bên nhất trí sẽ tiếp tục phối hợp chặt chẽ tại các diễn đàn đa phương.
Trong đó có Liên Hợp Quốc, ASEAN và các diễn đàn dành cho ASEAN dẫn dắt.
Nhằm thúc đẩy xu hướng đối thoại và hợp tác, duy trì hòa bình, ổn định và trật tự khu vực.
Dựa trên luật pháp, thúc đẩy hành xử đúng mực và có trách nhiệm của các nước thành viên trong khu vực.
Liên kết khu vực và thương mại tự do.
Hai bên nhấn mạnh tầm quan trọng của việc duy trì hòa bình, ổn định, an ninh, an toàn và tự do hàng hải.
và hàng không ở khu vực, giải quyết các tranh chấp bằng các biện pháp hòa bình.
Trên cơ sở luật pháp quốc tế, trong đó có Công ước của Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982.
Australia mong muốn ASEAN và Trung Quốc sớm đạt được Bộ Quy tắc ứng xử COC tại Biển Đông.
Hai bên nhất trí hợp tác chặt chẽ nhằm thúc đẩy đồng thuận thống nhất trong ASEAN.
Duy trì vai trò trung tâm của ASEAN trong cấu trúc khu vực.
Hai bên cũng khẳng định sẽ hợp tác bảo đảm thành công của các hội nghị đa phương sắp tới.
Gồm hội nghị cấp cao APEC, hội nghị cấp cao Đông Á và hội nghị cấp cao kỷ niệm ASEAN Australia.